đường uy tín tại việt nam và các nước trong khu vực sản xuất

Tuy nhiên, không phải mã nào cũng cho ra thông tin chi tiết về nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm. Hầu hết bây giờ người tiêu dùng ấy khi mua hàng thì cũng thường là hay check check mã, kể cả từ như giấy vệ sinh cho đến những sản phẩm.
từ cái quốc gia nào từ nhà máy nào để người tiêu dùng lắm được
thế còn ghi như thế này thì nó chưa rõ ràng về cái nguồn gốc xuất xứ
và người tiêu dùng cũng không biết rõ được là sản phẩm từ cái nhà máy nào

Xuất hiện rất nhiều các cái sản phẩm đường có cái mác là xuất khẩu như vậy. Tuy nhiên thì về nhãn mác đóng gói thì chúng tôi đang có một cái thắc mắc, đó là ở trên các cái sản phẩm đường như thế này thì lại đa phần chỉ có thông tin về đóng gói tại công ty nào. Tuy nhiên để mà biết được là cái hạt đường này được sản xuất từ đâu thì chỉ có một thông tin.
thì sẽ căn cứ thế nào theo quy định nào của pháp luật

Được là sản phẩm từ cái nhà máy nào. Với những cái sản phẩm mà có những cái mẫu mã và nhãn mác như thế này ạ, thì nếu như cơ quan quản lý nhà nước mà có kiểm tra cũng như là xử lý xử phạt ạ, thì sẽ căn cứ thế nào, theo quy định nào của pháp luật và nó được đánh giá là sản phẩm mà không rõ nguồn gốc xuất xứ, đúng không? Chính phủ ban hành cái nghị định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Cũng như là các cái.
Hình thức về gian lận thương mại.
Thì đều có quy định rõ cái việc là ghi sai về xuất xứ hàng hóa.
Hoặc là không rõ ràng về xuất xứ hàng hóa.
Thì các cơ quan chức năng hoàn toàn có thể căn cứ vào cái nghị định xử phạt vi phạm hành chính.
Để xem xét về xử phạt về cái việc không ghi rõ cái xuất xứ hàng hóa.
Và không ghi đầy đủ các thông tin trên nhãn hàng hóa.
Và những cái hàng hóa như thế thì có thể được coi là hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.

thì cái hiện tượng gian lận thương mại đường nhập lậu bùng phát dữ dội
Tan nát các thị trường của miền Bắc. Khi chúng ta áp dụng cái hàng rào phòng.

Các cái loại đường vi phạm về các quy định về nhãn mác hàng hóa.
Mà nó nhan nhản ở khắp các chợ trong cái thị trường trong nước như thế.
Có nghĩa là giai đoạn hiện nay, tức là giai đoạn cuối năm 23 và đầu năm 2024.
Thì hiện tượng gian lận thương mại, đường nhập lậu đang ở mức độ bùng phát rất là mạnh.
Trên thực tế, nếu các đại lý cho ra 1 kg đường chưa tính lãi.
Thì tổng chi phí phải tính như sau.
Đồng cước mua từ nhà máy.
Cộng với 60 đồng bốc xếp.
Cộng 700 đồng chi phí đóng túi.
Cộng 250 đồng cước vận chuyển.
bằng 1.360 đồng một kg.
Cộng giá mua đường gốc chưa tính thuế 5%.
Ví dụ, đường mua từ nhà máy Việt Nam với giá 21.200 đồng.
Thì giá túi của Việt Nam đi giao tận nơi cho khách hàng cũng phải đạt 22.500 đồng một kg.
Nhưng đường trắng Thái Lan đóng gói giao tận nơi.
Đang có mức giá từ 20.800 đồng đến 20.900 đồng một kg.
Đường đóng gói lậu không thuế đang cho ra thị trường.
Luôn rẻ hơn trong nước.
Từ 1.600 đến 2.000 đồng một kg.
Như vậy, với 1 kg đường do nhà máy sản xuất ra,
Ngoài các chi phí như trên.
Thì phải chịu thêm mức thuế 5%.
Trong khi đường nhập lậu đã không phải chịu mức thuế này.
Ví dụ, với 1 triệu tấn đường buôn lậu thất thoát ra thị trường.
Nhà nước sẽ thiệt hại với mức thuế 1.000 tỷ đồng.
Mức chênh lệch này khiến cho đường nhập lậu.
Chiếm hết thị phần tại Việt Nam, việc bán ra của đường sản xuất từ các nhà máy trong nước vô cùng khó khăn. Nó vẫn tồn tại một.

Về đúng bản chất của nó. Thì lúc đấy họ lại đi bằng mấy con đường khác.
Và cái con đường này thì là trước đây chỉ có chúng ta nhận thấy.
Nhưng mà gần đây á.
Thì kể cả các tổ chức quốc tế.
Cũng đều thấy những hiện tượng bất thường.
Hiện tượng đó là hai nước gần chúng ta.
Thì hai nước nhỏ, dân số ít.
Tiêu thụ đường cũng phải vừa phải thôi.
Nhưng mà sau khi kết thúc.
Cái giai đoạn dịch Covid.
Thì họ tăng gần như gấp đôi.
Cái lượng đường nhập khẩu từ Thái Lan.
Và cái lượng đường mà Thái Lan xuất khẩu.
Đi các nước khác.
Thì cho đến giờ phút này.
Thì cả thế giới đều thừa nhận đường đó là đường phá giá.
Có nghĩa là cái đường đó.
Nó đã mang bản chất phá giá rồi.
Và hai nước gần chúng ta.
Là Lào, Campuchia nhập khẩu về.
Chắc chắn không để dùng.
Tại vì dân số ít làm sao mà xài được từng đó đường.
Và như vậy thì bằng nhiều phương tiện.
Nhiều thủ đoạn.
Là len lỏi và đi qua đường biên giới.
Để vào chiếm lĩnh thị trường.
Thì rõ ràng là trong hoạt động thương mại quốc tế.
Thì cái hoạt động lẩn tránh xuất xứ hàng hóa.
Hoặc là không trung thực trong xuất xứ hàng hóa.
Để hưởng cái ưu đãi về thuế.
Là có thể xảy ra.
Trong hành trình tìm kiếm nguồn gốc.
Của những gói đường bán lẻ.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đây chủ yếu là các đại lý.
Bán buôn đường với số lượng lớn.
Có một điều kỳ lạ.
Trong các cửa hàng ở thị trấn Thổ Tang này.
Cũng chỉ bày bán phần lớn loại đường.
Gọi là đường đóng gói.
Tại hai đại lý phân phối đường.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Đức Lộc.
Những gói đường 1 kg được đóng kín.
Trong các bao lớn có trọng lượng khoảng 30 kg.
Hoàn toàn không có bất kỳ thông tin.
về nhãn mác hay nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Có mặt tại thị trấn Thổ Tang của tỉnh Vĩnh Phúc.
Chúng tôi đã vào một đại lý của công ty trách nhiệm hữu hạn Đức Lộc.
Nơi mà chúng tôi đã gửi công văn.
Tuy nhiên vẫn chưa được nhận được câu trả lời.
Và vào các đại lý này.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là rất nhiều các cái túi đường.
Đóng gói bởi công ty Quốc Hưng.
Nhưng không rõ công ty sản xuất đường là ở đâu.
Truyền hình Công an Nhân dân đã gửi công văn.
Tới một số công ty chuyên kinh doanh đường đóng gói.
Đây đều là các công ty xuất hiện.
Trên nhãn mác của các gói đường xuất khẩu.
Bày bán trên thị trường.
Sau khi phóng viên liên hệ với đại diện pháp lý.
Của các công ty này.
Thì đều nhận được sự trốn tránh.
Tìm lý do, viện cớ để không hợp tác.
Anh là chỗ công ty cổ phần đầu tư thương mại dịch vụ Minh Phúc đúng không anh? Anh là thuê.
Vâng, nhưng mà ở trên này.
Thì số điện thoại đại diện pháp luật.
Tùy là số điện thoại của anh ạ.
Với cái nội dung của An ninh TV gửi.
Thì không biết là lịch set up làm việc.
Của công ty về An Ninh TV và sẽ vào lúc nào anh nhỉ?
Anh biết thế nhưng bọn anh cũng đang bận quá.
Bọn anh cũng đang nhiều việc quá chứ lị.
Em ơi, chị nhận rồi.
Và chị đã cho các bạn liên lạc với em rồi.
Nhà chị có việc nên là chị không gặp các em được.
Thì chị có thể liên hệ với công ty khác để phỏng vấn ghi.
để phỏng vấn ghi hình được không chị

Tế là cái nhập khẩu bên.
Em có làm.

Toán nó cũng không hoạt động, em không nhớ gì luôn chị ạ.
Tuy nhiên, tại một cửa hàng bán lẻ.
Ở thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phóng viên vẫn mua được những gói đường.
Có ghi đóng gói tại công ty cổ phần mía đường miền Bắc.
Phóng viên tiếp tục liên lạc với số điện thoại.
Của công ty ghi trên bao bì.
Alo, bạn ơi, bạn có phải công ty
Cổ phần Mía đường miền Bắc không nhỉ?
Không biết là mình còn đang đóng gói các cái túi đường không?
Là bây giờ thì.
Có nhiều không nhỉ? Ờ,
Đóng nhiều mấy trăm tấn cơ.
Vâng vâng, có ạ, em cho chị số nhé.
Mình vẫn đang ở địa chỉ chỗ.
Cụm kinh tế xã hội Tân Tiến.
Lũng Hòa, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đúng rồi, đúng rồi. À, rồi.
Nhà mình thì có đường sẵn để đóng gói không chị nhỉ?
Hay là sẽ là đường của bên Có có.
có có ạ
Vâng, cái đường của mình thì là.
Chủ yếu là đường nhập khẩu đúng không chị?
Cả nhập khẩu cả trong nước ạ.
Bây giờ ví dụ như bọn em.
Mà muốn lấy mấy trăm tấn thì đã có đường nhập khẩu luôn không chị?
Hình như là có đấy ạ.
Hình như cũng về.
Ví dụ như nếu mà bây giờ bọn em.
Mà muốn lấy đường mà từ Lào về.
Thì mình có còn không?
Còn số lượng lớn không chị?
Cũng còn nhiều đấy.
À, rồi rồi.
Thế thì ví dụ như là bây giờ bọn em.
Muốn lấy luôn đường từ Lào về khoảng mấy trăm tấn là vẫn còn đúng không?
Tiếp đó, kết quả xác minh.
Với Cục Thuế tỉnh Vĩnh Phúc cho thấy.
Công ty cổ phần mía đường miền Bắc.
Không hề phá sản, dừng hoạt động.
Như vị đại diện pháp lý kia.
Đã từng trả lời phóng viên qua điện thoại.
Số liệu thuế trong những tháng đầu năm 2000.
Cũng cho thấy.
Công ty này.
Vẫn phân phối một số lượng đường rất lớn.
Ra thị trường.
Kể từ khi chúng ta áp dụng cái.
Hàng rào phòng vệ thương mại.
Thì các nhà máy đều nâng cái giá mua mía lên.
Giá mua mía chúng ta nâng liên tục.
Đến đây là 4 vụ rồi.
Tức là mỗi một năm nâng thêm, nâng thêm.
Thì hiện nay cái giá mía chúng ta mua cho người nông dân.
Là giá mía bảo đảm cho người nông dân sống được rồi đấy.
Bảo đảm cho người nông dân có thu nhập.
Nhưng mà với giá mía đó.
Thì giá thành giá đường nó cũng cao.
Thì không thể nào chống lại được.
Cái giá đường phá giá.
Là nó là đường nhập lậu.
Cho nên là những người kinh doanh.
Về mặt hàng đường nhập lậu này.
Thì họ có một cái biên lợi nhuận lớn.
Lớn hơn rất nhiều so với các nhà máy.
Cho nên là họ.
Họ hoạt động rất là thoải mái.
Và tìm đủ mọi phương cách để hoạt động.
Đường nhập lậu.
Hiện đang chiếm lĩnh thị phần đường.
Tại thị trường Việt Nam.
Vì vậy, đường sản xuất từ các nhà máy trong nước.
Bán ra vô cùng khó khăn.
Điều nguy hiểm nhất là đường lậu.
Đang dần phá tan ngành sản xuất mía đường.
Ở trong nước.
Ngoài cuộc sống của hàng vạn công nhân các nhà máy đường.
Còn là kế sinh nhai.
Của hàng triệu nông dân trồng mía.
Điều này đe dọa nghiêm trọng tới vấn đề an ninh nông nghiệp.
Của ngành mía đường.
Thưa quý vị.
Thực tế cho thấy các công ty kinh doanh đường.
Đều không có nhà máy sản xuất đường tại Việt Nam.
Không có vùng trồng nguyên liệu.
Nhưng vì sao lại chiếm lĩnh thị trường bán lẻ đường?
Trong nước đến vậy.
Số lượng đường đó sản xuất từ đâu?
Có nguồn gốc như thế nào?
Có hay không.
Việc rửa xuất xứ để đường nhập lậu tràn vào Việt Nam.
Hay câu chuyện gian lận thương mại về thuế.
Trong việc nhập khẩu mặt hàng đường như thế nào?
Nhóm phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân.
Sẽ tiếp tục làm rõ nội dung này.
Trong số tiếp theo của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được chuyển sang tiểu mục kết nối.
Với những thông tin về việc xuất khẩu mặt hàng sầu riêng.
riêng năm hai nghìn
2000.
Việt Nam đã xuất khẩu hơn 600.000 tấn sầu riêng.
mang về kim ngạch 2,2 tỷ đô la Mỹ.
Hiệu ứng tăng xuất khẩu.
Đang tạo nên cơn sốt mở rộng diện tích.
Phá vỡ quy hoạch trên diện rộng.
Trước tình trạng tăng trưởng nóng.
Về diện tích sầu riêng ở nhiều tỉnh.
và trên cả nước trong thời gian qua.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức hội nghị sản xuất và xuất khẩu sầu riêng bền vững.
Hội nghị đã đưa ra báo cáo.
Đánh giá hiện trạng, định hướng sản xuất bền vững.
Của ngành hàng sầu riêng Việt Nam.
Và báo cáo về việc quản lý mã số vùng trồng.
Cơ sở đóng gói sầu riêng.
Tình hình vi phạm và các giải pháp.
Bên cạnh đó.
Các đại biểu đã cùng nhau đánh giá toàn diện.
Thực trạng tổ chức sản xuất để phát triển ngành sầu riêng.
Cũng như công tác quản lý mã số.
Duy trì điều kiện của các vùng trồng.
Và cơ sở đóng gói sầu riêng.
Từ đó, những tồn tại và hạn chế được chỉ ra.
Để cần khắc phục, đưa ra các giải pháp.
Nhằm hướng đến sản xuất.
Và xuất khẩu sầu riêng bền vững.
Tôi cũng đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Một là xây dựng.
Các cái quy trình.
Đặc biệt là thu hoạch hiện nay đang có vấn đề.
Cũng đã để làm sao nữa là.
Xác định cái thời điểm thu hoạch.
Bảo đảm cái chất lượng của quả sầu riêng tốt nhất.
Theo đúng các cái chuẩn quốc tế.
Và đúng theo các quy định của nước nhập khẩu.
đấy thì chúng tôi đã giao cho các cơ quan chuyên môn
Và sớm hoàn thiện.
Cái tiêu chuẩn Việt Nam này.
Thành là các cái quy chuẩn kỹ thuật.
Để bảo đảm cái tính pháp lý cao nhất.
Để thực thi cũng như kiểm tra kiểm soát.
Đấy là cái việc. Cái thứ hai.
Là cũng đang gấp rút.
Để trình chính phủ.
Để xây dựng cái nghị định xử phạt.
Vi phạm hành chính trong cái lĩnh vực này.
Thì cái này cũng đã được nêu ra.
Và cũng đã được thảo luận.
Ở các cái Bộ Nông nghiệp Phát triển, Bộ Tư pháp.
Hiện nay chúng tôi cũng đang tiến hành.
Để xin ý kiến Chính phủ.
Để đưa vào cái kế hoạch xây dựng văn bản quy phạm pháp luật. Những thông tin vừa.
Vào khung giờ này tuần sau trên INTV.
Với những phân tích từ nhóm phóng viên.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Về thực trạng rửa xuất xứ và gian lận thương mại về thuế.
Của đường nhập lậu vào Việt Nam.
Kính mời quý vị chú ý đón xem.